Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái, vào chiều tối và đêm qua.
Các khu vực trong tỉnh Yên Bái đã xuất hiện mưa to và rông, làm gần 100 ngôi nhà bị tốc mái.
Hơn 40 hectare hoa màu bị ngập, thiệt hại ước tính trên 650 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai các địa phương đã chỉ đạo huy động lực lượng.
Tại chỗ khắc phục hậu quả, tổ chức thăm hỏi động viên các hộ có nhà bị hư hỏng.
Trước đó tại huyện Văn Yên đã xảy ra rông lốc làm 114 ngôi nhà bị tốc mái.
Và nhiều diện tích hoa màu bị thiệt hại tại ba xã Tân Hợp, An Thịnh và Đại Phác.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Trong tháng 4 và đầu tháng 5, tố lốc đã gây thiệt hại gần 500 ngôi nhà.
Và thiệt hại hàng nghìn hecta hoa màu của người dân.